Ngày 10 tháng 10 theo giờ địa phương, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có bài phát biểu.
Trước hàng trăm người ủng hộ tại Nhà Trắng sau khi hoàn tất quá trình điều trị COVID-19.
Xuất hiện trước đám đông, ông Donald Trump đã có một bài phát biểu vận động tranh cử ngắn hơn bình thường.
Tổng thống ca ngợi thành tích của mình trong việc chống tội phạm và thúc đẩy nền kinh tế Mỹ.
Ông cũng chỉ trích các đảng viên Dân Chủ trong sự cổ vũ của những người ủng hộ.
Ông nói với đám đông rằng ông đang cảm thấy rất tuyệt vời.
Đây là lần đầu tiên ông Donald Trump xuất hiện trước công chúng kể từ khi xuất viện vào ngày 5 tháng 10.
Một số nhà quan sát cho biết Tổng thống dường như có lúc hụt hơi trong bài phát biểu.
Hãng tin Reuters cũng đưa tin thêm, ông Donald Trump sẽ đến Florida, Pennsylvania và Iowa lần lượt vào các ngày 12, 13 và 14 tháng 10.